Bộ Y tế vừa thông tin là đã ghi nhận trường hợp thứ 15 nhiễm nCoV tại Việt Nam.
Đây là người thân của bệnh nhân mắc viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona tại Vĩnh Phúc.
Và đã được xuất viện vào chiều ngày hôm qua.
Ca bệnh thứ 15 dương tính với virus ncov là một bệnh nhi 3 tháng tuổi.
ngụ tại xã Quất Lưu, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc, là cháu ngoại của bệnh nhân cũng nhiễm nCoV.
Một trong 8 người đi từ Vũ Hán về đã được báo cáo trước đây.
Điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương và ra viện ngày mười tháng 2.
Sau khi xác định bà ngoại bị mắc bệnh, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã tiến hành điều tra lập danh sách những người tiếp xúc gần và phát hiện bệnh nhi 3 tháng tuổi này.
Có biểu hiện ho và chảy nước mũi, không rõ sốt.
Xét nghiệm mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân nhi đã cho kết quả dương tính với chủng mới của virus corona.
Như vậy, tính đến thời điểm này, Việt Nam đã có 15 người bị bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona, riêng tỉnh Vĩnh Phúc có 10 trường hợp.